Những mẫu máy lốc phiên bản khóa mạng đã được tung ra phổ biến trên thị trường và có mặt tại Việt Nam.
Mặc cho những hạn chế nhất định, vẫn có rất nhiều người dùng tỏ ra hứng thú với phiên bản này.
Bởi những ưu điểm hấp dẫn về mức giá, rẻ hơn từ 10 đến 15 triệu so với hàng chính gốc.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra dự thảo nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về chăn nuôi.
Trong đó đề xuất mức phạt tiền tối đa cho một hành vi vi phạm hành chính về chăn nuôi đối với cá nhân vi phạm là 100 triệu đồng.
Đối với tổ chức vi phạm là 200 triệu đồng.
Cụ thể, mức phạt tối đa được đề xuất từ 90 triệu đồng đến 100 triệu đồng đối với hành vi sử dụng mỗi chất cấm trong sản xuất.
mua bán, nhập khẩu thức ăn chăn nuôi có giá trị từ 100 triệu đồng trở lên.
Hoặc thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng trở lên khi cơ quan tiến hành tố tụng có quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định quy định việc nhập khẩu hàng hóa thuộc danh mục sản phẩm công nghệ thông tin.
Đã qua sử dụng cấm nhập khẩu để nghiên cứu khoa học và thực hiện hoạt động gia công sửa chữa hàng hóa.
Thuộc danh mục sản phẩm công nghệ thông tin đã qua sử dụng cấm nhập khẩu.
Cụ thể, hàng hóa nhập khẩu chỉ để phục vụ trực tiếp cho hoạt động nghiên cứu khoa học hoặc gia công của thương nhân.
Không được phục vụ mục đích bán, biếu tặng.
Hàng hóa nhập khẩu không được gây ô nhiễm môi trường theo quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Có tính riêng biệt mà sản phẩm trong nước không thay thế được.
Ô tô Trung Quốc đã bắt đầu gây chú ý trên thị trường Việt Nam trong vài năm gần đây bởi kiểu dáng hiện đại.
Giống hệt những mẫu xe của các thương hiệu danh tiếng.
Một số hãng ô tô nổi tiếng Trung Quốc đang dần có mặt tại Việt Nam, tuy nhiên chất lượng ô tô chưa được kiểm chứng.
Nhiều người cho rằng xe Trung Quốc hoàn thiện cầu thả, linh kiện kém chất lượng dẫn tới rất nhanh hỏng.
Khi lái thử tốc độ thấp thì xe khá êm ái, tuy nhiên khi để lên tốc độ cao thì xe có độ trễ và động cơ có tiếng gào lớn.
Những chiếc xe như 3XQ7 chạy được vài tháng gầm đã dỉ sét và chảy dầu.
Nhiều hộ dân ở các quận phía Tây Hà Nội như Hà Đông, Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm, Hoàng Mai đang rất lo lắng.
Vì nước sinh hoạt bỗng nhiên bốc mùi lạ rất hắc từ nhiều ngày nay.
Cư dân sinh sống ở đây đều chật vật tìm các giải pháp để giải quyết sinh hoạt tạm thời.
Đến nay, nước sinh hoạt tại khu vực này vẫn bốc mùi hôi và hắc rất khó chịu.
Sở Y tế Hà Nội đang phối hợp với Sở Xây dựng, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố kiểm nghiệm mẫu nước.
Yêu cầu đơn vị cung cấp nước sông Đà cung cấp toàn bộ nhật ký, quy trình vận hành cấp nước những ngày qua để có kết luận chính thức.
Là một trong những quận bị ảnh hưởng, trong văn bản của mình, công ty nước sạch Hà Đông xác nhận.
Nước có mùi nồng nặc khó chịu nhưng chưa xác định được nguyên nhân gây mùi.
Đơn vị này cũng đề nghị công ty nước sạch sông Đà cho kiểm tra xác định nguyên nhân.
Và có biện pháp khắc phục cũng như thông tin tới người dân.
Việc kiểm nghiệm chất lượng nước sẽ cho kết quả sau khoảng một tuần.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất chúng tôi cập nhật sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình.
Trên sóng truyền hình nhân dân, qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.